Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA thông tin, nước này đã thử đầu đạn siêu lớn được thiết kế cho tên lửa hành trình chiến lược Hwasan 1 Raba và phóng thử tên lửa phòng không mới Pyeongchi 1.
KCNA nhấn mạnh rằng vụ phóng thử đã đạt được mục tiêu nhất định.
Cả hai cuộc thử nghiệm đều là một phần trong hoạt động thường lệ của chính quyền và các viện khoa học quốc phòng trực thuộc nhằm phát triển nhanh chóng công nghệ ở nhiều khía cạnh khác nhau.
Như hiệu suất chiến thuật, kỹ thuật cũng như vận hành các hệ thống vũ khí loại mới và không liên quan gì đến tình hình khu vực.
Hiện cả Hàn Quốc, Nhật Bản và Mỹ đều chưa đưa ra phản ứng về các vụ thử mới của Triều Tiên.
Quân đội Hàn Quốc xác nhận họ phát hiện loạt tên lửa hành trình và tên lửa phòng không bắn về phía Hoàng Hải vào khoảng 15 giờ 30 phút ngày 19 tháng 4 và hiện đang phân tích các thông số kỹ thuật chi tiết.